Sáng ngày 11 tháng 4, giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 chính thức bắt đầu.
Với lễ đón đoàn Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai sang Việt Nam tham gia các hoạt động giao lưu hữu nghị.
Chương trình giao lưu lần này diễn ra dưới sự đồng chủ trì của Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Thượng tướng Đồng Quân, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8 bao gồm các hoạt động diễn ra.
Tại hai tỉnh Lào Cai, Việt Nam và Vân Nam, Trung Quốc trong hai ngày 11 và 12 tháng 4.
Lễ đón được tiến hành trang trọng dưới sự chủ trì của Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Sau lễ đón, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước thực hiện nghi lễ chào cột mốc biên giới.
Trồng cây hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đại tướng Phan Văn Giang tô sơn cột mốc chủ quyền 102 bên phía Việt Nam.
Trong khuôn khổ giao lưu, Bộ trưởng cùng đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng hai nước đã tham dự lễ cắt băng.
Khánh thành nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc, thăm và tặng quà trường tiểu học Kim Đồng.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, thăm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Việc tổ chức giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Góp phần cụ thể hóa tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.